sau khi chồng bị bắt ngọc anh đến nhà gặp ông ca hỏi về việc đã lo chạy tội rồi mà chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền ba mươi năm tỷ đồng
nhưng ông ca không trả lại tiền ông ca còn mắng và đuổi ngọc anh về